Thưa quý vị, không chỉ các tỉnh miền Tây, Tây Nguyên đang căng mình đón người dân đổ từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về các tỉnh miền núi phía Bắc cũng oằn mình chuẩn bị phương án.
Mới đây, Phú Thọ, Yên Bái đang chuẩn bị đón người dân đi xe máy từ các tỉnh, thành phố phía Nam.
Đặc biệt, tỉnh Phú Thọ và Yên Bái yêu cầu các đơn vị tăng cường kiểm tra người từ vùng dịch về.
Ra soát các khu cách ly tập trung để chuẩn bị tiếp nhận đoàn người đi xe máy từ các tỉnh, thành phố phía Nam trở về.
Giám đốc Sở Y tế Phú Thọ Nguyễn Huy Ngọc cho biết đơn vị vừa có văn bản hỏa tốc gửi Chủ tịch UBND các huyện thị thành.
Về việc chuẩn bị tiếp nhận đoàn người từ các tỉnh thành phố phía Nam trở về Phú Thọ.
Theo ông Ngọc, ngày 4 tháng 10, Sở Y tế Phú Thọ nhận được thông tin có một đoàn trên 500 người.
Tự chạy xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam về tỉnh Phú Thọ. Dự kiến.
Ngày năm tháng 10 sẽ đến địa bàn tỉnh.
Để chuẩn bị tiếp nhận đoàn người từ các tỉnh thành phố phía Nam trở về, Sở Y tế yêu cầu các huyện, thị xã và thành phố.
Chỉ đạo các chốt kiểm soát dịch covid mười chín trực thuộc địa bàn quản lý tăng cường công tác kiểm tra.
Kiểm soát người đến trở về từ các vùng có dịch đang hoạt động, vùng giãn cách xã hội.
Sở Y tế cũng yêu cầu chuẩn bị sẵn sàng phương án kích hoạt và đưa vào hoạt động cơ sở cách ly tập trung cấp huyện.
Để tiếp nhận và cách ly tập trung ngay khi người dân trở về tỉnh.
Đồng thời báo cáo nhanh số lượng giường cách ly y tế có khả năng đáp ứng và số lượng người dân có nguyện vọng cách ly tại nhà.
Để báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ông Ngọc thông tin.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh Yên Bái Vũ Thị Hiền Hạnh cho biết, tối 4 tháng 10 tỉnh có công văn hỏa tốc.
Yêu cầu tăng cường kiểm soát người đi từ tp hcm và các tỉnh phía Nam đang có dịch về đến tỉnh Yên Bái.
Theo bà Hạnh, sau khi thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam đang từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Có nhiều người dân tự di chuyển về các địa phương, trong đó có người dân của tỉnh Yên Bái.
Để thực hiện tốt công tác phòng chống dịch trên địa bàn, tỉnh yêu cầu các chốt kiểm soát chặt chẽ người dân.
Và phương tiện khi vào địa bàn tỉnh Yên Bái.
Khi người dân về địa phương từ tp hcm và các tỉnh phía Nam thì đưa ngay vào cách ly tập trung.
Và lấy mẫu xét nghiệm tại cơ sở cách ly tập trung của tỉnh.
Tỉnh cũng giao Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh chuẩn bị sẵn sàng các điều kiện cần thiết.
Để tổ chức cách ly người dân từ tp hcm và các tỉnh phía Nam trở về địa phương, bà Hạnh nhấn mạnh.
Đối với các trường hợp đi từ tp hcm và các tỉnh phía Nam mà qua chốt của tỉnh Yên Bái.
Bà Hạnh cho biết tỉnh sẽ yêu cầu người dân khai báo y tế, test nhanh covid mười chín.
Khi có kết quả xét nghiệm test nhanh âm tính, yêu cầu người dân ký cam kết thực hiện di chuyển thẳng.
Về chốt kiểm soát dịch của tỉnh đích đến, không dừng đỗ tại bất kỳ điểm nào trên địa bàn tỉnh.
Cung cấp các thông tin chính xác về lộ trình di chuyển, địa chỉ điểm đến tại địa phương, số điện thoại liên hệ.
Dự kiến thời gian di chuyển trên địa bàn tỉnh.
Sau đó sẽ chốt trưởng các chốt kiểm dịch y tế có trách nhiệm thông báo cho chốt kiểm dịch y tế tại nơi giáp danh với tỉnh.
Có người dân về thực hiện kiểm soát và thông báo cho chốt kiểm dịch của tỉnh bạn sẵn sàng đón người dân của mình trở về địa phương.
Bà Hạnh thông tin thêm.
Trước đó ngày 3 tháng 10, UBND tỉnh Yên Bái cũng ban hành kế hoạch hỗ trợ đón người dân của tỉnh Yên Bái.
Từ tp hcm và các tỉnh phía Nam có nguyện vọng trở về địa phương do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Theo bà Hạnh, Yên Bái sẽ chia 2 đến 3 đợt đón người dân từ các tỉnh phía Nam trở về.
Trung tuần tháng 10 năm 2021 sẽ đón đợt đầu tiên trên hai chuyến bay, số lượng 500 người theo các nhóm ưu tiên.
Người già, trẻ em, phụ nữ mang thai, sau đó đến người lao động và cuối cùng là sinh viên.
Và những trường hợp khác.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch, ngay tại Đồng Nai đã có 4 cán bộ bị thôi chức do chưa làm tốt công việc.
Ban Thường vụ Thành ủy thành phố Biên Hòa, Đồng Nai đã cho thôi chức vụ, điều chuyển công tác đối với 4 cán bộ phường và phòng y tế.
Vì lơ là công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngày 4 tháng 10, Ban Thường vụ Thành ủy thành phố Biên Hòa, Đồng Nai đã điều động và cho thôi chức vụ.
Đối với một số lãnh đạo phường, phòng y tế vì chống dịch chưa tốt.
Cụ thể là Ban Thường vụ Thành ủy thành phố Biên Hòa đã quyết định cho thôi chức bí thư Đảng ủy phường Tân Hòa.
Đối với ông Nguyễn Minh Tiến, thôi chức Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Tân Hòa đối với ông Trần Quang Minh.
Ông Tiến và ông Minh được điều động về Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa chờ phân công nhiệm vụ mới.
Bên cạnh đó, bà Nguyễn Thị Minh Phượng, thành ủy viên, bí thư Đảng ủy phường Tân Vạn.
Cũng được điều động về công tác tại Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Biên Hòa.
Ông Trần Hữu Hậu, thành viên ủy, trưởng phòng y tế thành phố Biên Hòa được điều về công tác tại Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa.
Theo lãnh đạo Thành ủy thành phố Biên Hòa, nguyên nhân các cán bộ trên bị thôi chức và điều động đến nơi công tác mới.
Do thời gian qua chưa sâu sát quyết liệt trong công tác phòng chống dịch khiến dịch bùng phát mạnh trên địa bàn.
Thành phố Biên Hòa cũng đã điều động, phân công một số cán bộ tăng cường và giao cấp phó ở phường.
Điều hành hoạt động của các địa phương, đơn vị trong thời gian chờ kiện toàn các chức danh.
Thưa quý vị, dưới đây là thông tin rất nóng liên quan đến các cửa ngõ phía Tây.
Nơi mà người dân tp hcm ồ ạt đổ về các tỉnh.
Các chuyên gia cho rằng việc người dân rời tp hcm về quê là nhu cầu chính đáng.
Vai trò của các tỉnh là kiểm soát tốt những người này khi độ phủ vaccine COVID-19 còn thấp.
Những ngày qua, hàng chục nghìn người từ Long An, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Chạy xe máy trên khắp các tuyến quốc lộ tỏa về các địa phương.
Lực lượng chức năng tại các tỉnh miền Tây đang căng sức phân luồng cách ly, sàng lọc F0 để tránh lây lan dịch bệnh.
Ông Ngô Văn Tán, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bến Tre cho biết, vào ngày 4 tháng 10.
Tỉnh đã tiếp nhận 605 trường hợp ở các tỉnh thành phố tự phát trở về.
Tỉnh đã huy động và sẵn sàng chưng dụng các nhà văn hóa, đình, trường học để phục vụ cách ly người dân trở về.
Chúng tôi xác định khi người dân từ vùng dịch khi trở về nguy cơ xảy ra dịch sẽ cao.
Vì vậy chủ trương của chúng tôi là ra soát, cách ly và xét nghiệm, đảm bảo quản lý tốt bà con, không bỏ sót trường hợp F0.
Ông Tán nói, bên cạnh đó Bến Tre đang rà soát những trường hợp công dân ngoài tỉnh về địa phương.
Trường hợp nguy cơ cao sẽ được ưu tiên tiêm vaccine để phòng bệnh.
Tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bến Tre, Chủ tịch UBND tỉnh Trần Ngọc Tam nhấn mạnh.
Địa phương này tổ chức cách ly tập trung để quản lý chặt chẽ tất cả người từ vùng dịch về tỉnh.
Quá trình cách ly tập trung là 7 ngày để ngành chuyên môn có đủ thời gian phân loại và cách ly điều trị nếu có f.
Ông Huỳnh Quốc Việt, Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau cho biết, nhiều ngày qua tỉnh đón hàng nghìn người đi xe máy về quê.
Để đảm bảo kiểm soát tốt trường hợp này, bà con được bố trí cách ly tạm tại các trường học.
Để xét nghiệm sàng lọc. Lãnh đạo tỉnh Cà Mau cũng cảnh báo nguy cơ bùng phát dịch COVID-19.
Ông Việt cho biết các tỉnh miền Tây đã kiến nghị Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương và Long An ngừng cho bà con tạm trú về quê.
Bởi số lượng người về quê quá lớn khiến tỉnh gặp khó khăn và quá tải trong việc kiểm soát.
Theo cổng thông tin điện tử tỉnh An Giang, trong ngày 4 tháng 10, tỉnh này ghi nhận 15 F là người về từ Long An.
Tp hcm, Bình Dương được phát hiện tại chốt kiểm soát dịch.
Từ ngày 1 tháng 10 đến ngày
Tháng 10, tỉnh đã tiếp nhận trên 27.000 người qua chốt kiểm soát.
Các huyện, thị xã, thành phố đã đón về địa phương trên 15 người.
Số lượng này vượt quá quy mô, khả năng cách ly điều trị của tỉnh.
Trước tình hình này, An Giang đã thành lập ban tổ chức tiếp nhận công dân ngoài tỉnh về địa phương.
Để giảm tải áp lực cho hệ thống y tế, tỉnh quyết định cho phép cách ly tại nhà với người trở về tỉnh.
Đủ điều kiện gồm tiêm 1 đến 2 mũi vaccine, test nhanh hoặc RT-PCR âm tính.
Kể cả chưa tiêm vaccine.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn thành phố Hà Nội cho biết.
Trước tình trạng người dân từ vùng dịch trở về quê, nếu kiểm soát chặt chẽ.
Các địa phương sẽ rất khó khăn trong công tác phòng dịch.
Rất nhiều tình huống lây nhiễm có thể xảy ra trong bối cảnh hỗn loạn tại chốt kiểm soát.
Từ việc lây nhiễm khi tụ tập đông đúc, lây nhiễm trên đường đi.
Chỉ một F không cách ly nghiêm túc, nguy cơ lây lan dịch tại các tỉnh này rất cao, Phó giáo sư Hùng nói.
Chuyên gia này cho rằng để đảm bảo không xảy ra lây nhiễm.
Địa phương cần lên kế hoạch và có đầu mối làm việc với tp hcm, Bình Dương.
Tổ chức đón người dân có nguyện vọng về quê.
Ông nhấn mạnh khâu tổ chức rất quan trọng để tránh xảy ra lây nhiễm.
Việc không chấp thuận cho bà con về quê sẽ dễ xảy ra tình huống lén lút và trốn tránh khai báo y tế.
Điều này nguy hiểm tương tự giai đoạn.
Việt Nam cảnh báo nguy cơ dịch từ người nhập cảnh trái phép, ông nói thêm.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên gia dịch tễ cho rằng việc người dân ồ ạt rời thành phố Hồ Chí Minh về quê là nhu cầu chính đáng.
Do đó vai trò của các địa phương là đảm bảo kiểm soát tốt những người này.
Trong bối cảnh hầu hết các tỉnh miền Tây có độ phủ vaccine rất thấp.
Đầu tiên là phân loại qua test nhanh kháng nguyên.
Người đã tiêm ngừa một mũi hoặc hai mũi vaccine.
Người có nguy cơ cao chưa tiêm vaccine để có phương án cách ly phù hợp.
Đặc biệt, ông cảnh báo nguy cơ lây nhiễm dọc đường đi rất cao.
Nhất là tình huống người về quê ghé vào hàng quán.
Do đó, để đảm bảo không xảy ra bùng phát dịch, vai trò của chính quyền xã, phường, thị trấn.
Đặc biệt là người dân rất quan trọng.
Người dân lúc này có vai trò như pháo đài quan trọng để cảnh báo dịch.
Khi thấy người từ tỉnh khác về mà chưa cách ly, cần thông báo cho chính quyền địa phương.
Các chủ cửa hàng buôn bán dọc quốc lộ cũng cần tuân thủ 5K.
Vì có thể bà con về quê sẽ tạm dừng chân, bác sĩ Khanh khuyến cáo thêm.
Chuyên gia này cho biết ông vẫn mong muốn.
Bà con cố gắng ở lại thành phố tranh thủ tiêm vaccine phòng bệnh.
Nếu có nguyện vọng về quê, bà con nên kết nối với chính quyền địa phương.
Thời gian tới, khi tình hình dịch covid mười chín Bình Dương, Đồng Nai ổn định hơn.
Rất có thể hàng chục nghìn người vừa trở về này sẽ tiếp tục di chuyển lên để làm việc.
Nguy cơ dịch lúc này có thể chuyển về hướng các tỉnh Đông Nam Bộ, bác sĩ Khanh nói thêm.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.